Thưa quý vị, ngày hôm nay phiên xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm bước vào ngày thứ ba.
Viện kiểm sát đã đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, quá trình tổ chức thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2000.
Ông Nguyễn Minh Khải lúc đó là giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm đã cùng các bị cáo là thuộc cấp.
Có hành vi sai phạm khi đề ra các tiêu chí nhằm loại nhà thầu là Công ty Cổ phần Dược phẩm Trung ương Codufa.
Trong khi đó, có cho hai nhà thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm và trang thiết bị y tế Hảo Tín.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Tâm Hợp trúng thầu, gây thiệt hại 14,2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên các bị cáo Nguyễn Minh Khải mức án từ 8 đến 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại từ 15 tháng tù đến 4 năm tù giam cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.